Trong khuôn khổ Hội nghị Ngoại trưởng ASEAN 52, đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã có cuộc gặp với Bộ trưởng Ngoại giao Ấn Độ.
Tại cuộc gặp, hai bên cho rằng quan hệ hai nước đang phát triển rất tốt đẹp.
Và nhất trí các biện pháp thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ.
Tăng cường các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao, đẩy mạnh hợp tác thương mại đầu tư.
Nông nghiệp, y tế, hàng không, quốc phòng, an ninh, thúc đẩy hợp tác trên các diễn đàn đa phương.
Nhất là trong năm Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam và trong dịp Việt Nam và Ấn Độ.
Cùng giữ cương vị Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Ấn Độ bày tỏ mong muốn tiếp tục hợp tác về dầu khí với Việt Nam trên Biển Đông.
Hai bên khẳng định lập trường chung về Biển Đông, cam kết duy trì hòa bình, ổn định, tự do và an ninh hàng hải.
Giải quyết các vấn đề trên biển bằng biện pháp hòa bình, phù hợp với Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.